Sau khi tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt 300 đại biểu mẹ Việt Nam anh hùng.
Đại diện cho các mẹ Việt Nam anh hùng toàn quốc, cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng các lãnh đạo bộ ngành trung ương và địa phương.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Buổi gặp mặt do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Nội vụ.
Báo Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Y tế.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp tổ chức.
Mẹ Việt Nam anh hùng đại diện cho 4.968 mẹ còn sống trên tổng số 140.000 mẹ Việt Nam anh hùng trong cả nước.
Những người mẹ bằng sự hy sinh thầm lặng và vĩ đại đã hiến dâng những người thân yêu ruột thịt của mình cho nền độc lập dân tộc.
Sự hy sinh cao cả, kiên trung của các mẹ đã trở thành tấm gương sáng ngời về chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Cho thế hệ sau đời.
Đời ghi nhớ, tri ân và biết ơn sâu sắc.
Không thể nói về dân tộc Việt Nam mà không nói về người mẹ và ngược lại.
Buổi lễ đã thể hiện trách nhiệm của Đảng, Nhà nước, các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể cùng đồng bào và chiến sĩ cả nước đối với công tác chăm sóc người có công với cách mạng.